Thời gian qua, tình trạng các phương tiện vận chuyển dăm gỗ chở quá khổ, che chắn qua loa.
Khiến cho vương vãi rơi rớt xuống đường, đã gây mất vệ sinh môi trường và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn tỉnh Bình Định.
Để chấn chỉnh tình trạng này, Cảnh sát giao thông tỉnh Bình Định đã tăng cường lực lượng, phương tiện xử lý các vi phạm.
Đồng thời làm việc với các doanh nghiệp sản xuất vận chuyển hàng hóa để có giải pháp khắc phục.
Trên các tuyến quốc lộ, đường nội thị, nhất là các tuyến đường nối về cảng Quy Nhơn.
Bến bãi, đầu mối hàng hóa, không khó bắt gặp những chuyến xe chở đầy dăm gỗ rơi vãi trên đường.
Đây là nỗi bức xúc của nhiều người tham gia giao thông.
Nguyên nhân của tình trạng này chính là do sự thiếu trách nhiệm của các đơn vị vận chuyển hàng hóa dăm gỗ.
Trong việc quản lý lái xe khi chở hàng hóa trên đường.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Định đã xử lý hơn 940 trường hợp xe chở hàng rơi vãi.
quá kích thước thùng xe, phạt tiền trên 2 tỷ 800 triệu đồng.
Bên cạnh việc tăng cường tuần tra xử lý vi phạm, Công an tỉnh Bình Định cũng đã tổ chức nhiều buổi làm việc.
Với các doanh nghiệp xếp dỡ, vận chuyển dăm gỗ, yêu cầu thực hiện theo các cam kết.
Bảo đảm an toàn khi vận chuyển hàng hóa. Ở cái đầu mối xuống hàng như cảng Quy Nhơn và một số cái đơn vị ở xung quanh khu vực cảng thì phải tổ chức giám sát cái việc đấy, và cảng Quy Nhơn cũng đã cam kết là đối với những phương tiện mà vận chuyển giam.
Hiện tại nhiều doanh nghiệp sản xuất vận chuyển dăm gỗ cũng đã hợp đồng với các công ty vệ sinh môi trường.
Thường xuyên tổ chức quét dọn răm gỗ còn sót lại trên mặt đường.
Đảm bảo an toàn cho người và phương tiện khác khi lưu thông.